Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của khối không khí mát, miền Bắc không còn mưa nhiều nữa.
Nhưng lúc này trời vẫn khá là mát mẻ với nhiệt độ ngoài trời chỉ từ 22 đến 25 độ.
Trong khi đó, gió đông bắc thì vẫn thổi đều nên thời tiết vô cùng dễ chịu.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn còn nhưng yếu bớt.
Trong khi vùng áp thấp phía Tây thì chưa phát triển nên ở khu vực phía Đông Bắc Bộ ít mưa.
Trời nắng gián đoạn. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này.
Giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời có nắng nhưng do vùng thấp nóng yếu đi nhiều nên nắng không còn gắt.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ duy trì trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng chỉ xuất hiện cục bộ ở một số nơi như Sơn La, Điện Biên và Lai Châu.
Với miền Trung, khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh cũng đang có được tình trạng thời tiết mát mẻ.
Thanh Hóa nhiệt độ ngoài trời giao động từ 23 đến 25 độ.
Khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh nhiệt độ thấp dưới 27 độ.
Trong ngày hôm nay, ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trời có nắng nhưng khá dễ chịu với mức nhiệt chỉ thấp dưới 33 độ.
Trong khi đó, ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên trời vẫn còn nắng nóng và nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao 36 ba mươi chín độ.
Về chiều và tối nay, ở khu vực phía tây của tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa rào và rông dạng rông nhiệt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, tại Nam Bộ và Tây Nguyên.
Lúc này trời đã có nắng sớm, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên cao 35 ba mươi bảy độ.
Ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là từ 36 cho đến 38 độ, nóng gắt vẫn xảy ra nhiều nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trong chiều và tối nay ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông cục bộ.
Từ chiều và tối mai có mưa giải rác.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển vẫn đang có được tình trạng thời tiết tốt.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam.
Cấp 4, cấp 5. Còn ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió yếu, không có mưa rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.